Do nắm bắt được nhu cầu vay tiền của các công nhân làm việc tại khu công nghiệp.
Người dân lao động và buôn bán nhỏ cần tiền mặt nên đối tượng Lê Thị Kim Yên.
Ở xã Cầu Khởi, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh đã hoạt động cho vay lãi nặng để thu tiền bất chính.
Vào ngày 24 tháng 8 năm 2019, công an huyện Dương Minh Châu đã bắt quả tang đối tượng Lê Thị Kim Yên.
Ở xã Cầu Khởi, huyện Dương Minh Châu, tỉnh Tây Ninh, cùng với đồng bọn đang hoạt động thu lãi suất của 6 người vay.
Vật chứng thu giữ gồm 6 sổ theo dõi người vay tiền, 12 thẻ ATM, một giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Sổ bảo hiểm xã hội, 36 giấy vay tiền, 10 triệu đồng cùng với nhiều giấy tờ khác có liên quan.
Qua xác minh ban đầu, đối tượng đã có 46 người vay tiền, tổng số tiền cho vay đã lên tới khoảng gần 1 tỷ đồng.
Công an huyện Dương Minh Châu đã tạm giữ đối tượng Yên về hành vi cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Đồng thời tiếp tục điều tra mở rộng vụ án, xử lý đúng quy định pháp luật các đối tượng còn lại trong nhóm này.
Vào khoảng 5 giờ sáng nay, lực lượng công an huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long phối hợp với phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh tiến hành mật phục, ngăn chặn và bắt giữ một nhóm thanh thiếu niên có hành vi tụ tập đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Gian trên qua công tác trinh sát, lực lượng công an phát hiện hàng trăm thanh niên tụ tập thành nhóm để đua xe và cổ vũ đua xe trái phép.
Trên quốc lộ 53 đoạn thuộc xã Trung Hiếu, huyện Vũng Liêm. Ngay sau đó lực lượng công an triển khai chốt chặn bắt giữ.
Khi bị phát hiện, nhóm đối tượng này bỏ chạy theo nhiều hướng.
Tuy nhiên, lực lượng công an đã bắt giữ được 31 thanh thiếu niên gồm 27 nam và 4 nữ, 28 xe mô tô.
Một xe ô tô dùng làm phương tiện để chở xe mô tô đến địa điểm đua, một thùng xăng khoảng 10 lít. Bước đầu nhóm thanh thiếu niên này.
Nhận việc tụ tập trên là để đua xe và cổ vũ đua xe, hình thức liên lạc thông qua mạng xã hội Zalo.
Nhóm đối tượng này có độ tuổi từ 17 đến 24 tuổi, ngụ tại tỉnh Vĩnh Long, Trà Vinh và thành phố Hồ Chí Minh.
Qua kiểm tra nhanh, lực lượng công an đã phát hiện có hai đối tượng dương tính với chất ma túy.
Hiện nhóm đối tượng trên đã được đưa về công an huyện Vũng Liêm để tiếp tục làm việc và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới trong những ngày qua.
Đặc biệt là vào ngày mùng 1 và mùng 2 tháng 9, trên địa bàn của tỉnh Hà Tĩnh đã có mưa to đến rất to.
Gây ngập úng cục bộ tại nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh.
Do mưa lớn kéo dài đã khiến cho nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh bị ngập sâu.
Một số tuyến đường bị ngập sâu tới 0,5 mét, nước tràn hẳn vào nhà dân.
Các phương tiện giao thông di chuyển gặp rất nhiều khó khăn.
Ô tô phải leo lên vỉa hè để đi lại.
Nhiều xe máy cũng bị chết máy, còn các phương tiện xe thô sơ thì không thể di chuyển.
Mặc dù chưa có lệnh cấm biển, thế nhưng ngư dân Hà Tĩnh vẫn chủ động đưa tàu thuyền vào bờ để tránh trú an toàn.
Một số khu vực vùng trũng cũng đã chủ động đảm bảo an toàn cho khu vực nuôi trồng thủy sản.
Hiện tại thì tỉnh Hà Tĩnh đang tiếp tục triển khai các biện pháp ứng phó với áp thấp.
Nhằm giảm thiểu thấp nhất thiệt hại do áp thấp gây ra.
Vào khoảng 20 h 30 phút ngày hôm qua, tại quán karaoke Passion.
Địa chỉ đường Hồ Ngọc Lân, phường Kinh Bắc, thành phố Bắc Ninh đã xảy ra một vụ cháy lớn.
Nhận được tin báo thì phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã huy động 9 xe chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ cùng với gần 100 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường.
Phối hợp cùng với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh triển khai công tác chữa cháy và tổ chức cứu người bị nạn.
Hiện trường vụ cháy xảy ra tại khu vực tầng 2 với lượng khói khí độc đã bao trùm toàn bộ 8 tầng của cơ sở karaoke.
Do chất cháy chủ yếu là các vật liệu cách âm, cách nhiệt và thiết bị điện tử nên lượng khói khí độc tỏa ra nhiều.
Bức xạ nhiệt lớn gây khó khăn cho hoạt động tìm kiếm cứu người bị nạn và công tác chữa cháy.
Lực lượng phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh đã tích cực triển khai các đội hình chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Nên sau khoảng 1 giờ tích cực chữa cháy, đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Đồng thời giải cứu an toàn hai nạn nhân mắc kẹt tại tầng 7, tầng 8 của tòa nhà và nhanh chóng di chuyển một nạn nhân đi cấp cứu tại bệnh viện đa khoa tỉnh.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Kỷ niệm 74 năm ngày Quốc khánh, mùng 2 tháng 9 năm 1945, mùng 2 tháng 9 năm 2019.
Và như thường lệ, những ngày nghỉ lễ tại thủ đô Hà Nội luôn thu hút người dân cũng như du khách thập phương.
Đến tham quan và du lịch.
Để đảm bảo cho người dân được vui chơi đón Tết độc lập an toàn, vui vẻ, lực lượng chức năng đã luôn túc trực tại các điểm tham quan.
Bên cạnh đó, các khu vui chơi cũng chủ động phối hợp với các cơ quan chức năng tiến hành các phương án đảm bảo an ninh trật tự.
An toàn giao thông cho người dân và du khách tham quan.
Tuyến phố đi bộ xung quanh Hồ Gươm thuộc quận Hoàn Kiếm là một trong những địa điểm luôn thu hút người dân và du khách đến tham quan và trải nghiệm vào mỗi dịp cuối tuần.
Đặc biệt vào ngày nghỉ lễ, lượng người đến đây càng đông hơn.
Như thường lệ, tuyến phố đi bộ hoạt động từ thứ sáu đến chủ nhật hàng tuần.
Tuy nhiên, Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm đã kéo dài thời gian hoạt động của không gian đi bộ khu vực Hồ Gươm đến hết ngày lễ mùng 2 tháng 9.
Để phục vụ cũng như đảm bảo cho người dân được tham quan, vui chơi được an toàn và nhằm ổn định tình hình an ninh trật tự.
Lực lượng chức năng đã chủ động triển khai thực hiện nhiều kế hoạch được đề ra.
Lễ mùng 2 tháng 9 này thì quân số đảm bảo về vấn đề an ninh trật tự quanh khu vực phố Hoàn Kiếm.
Vì lượng người đến khu vực Hồ Hoàn Kiếm rất là đông, có những lúc là có đến 3-4 vạn người.
Trong một thời điểm, lực lượng công an quận Hoàn Kiếm đã phối kết hợp với lại lực lượng ban quản lý Hồ Hoàn Kiếm.
Thường xuyên tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm, đảm bảo vấn đề an ninh trật tự cho mọi tầng lớp nhân dân.
Tham gia phố đi bộ, vui chơi giải trí được an toàn nhất.
Đến thời điểm hiện tại, tại tuyến phố đi bộ không xảy ra sự việc nào về vấn đề an ninh trật tự cũng như an toàn giao thông.
Các tổ công tác luôn tuần tra, kiểm soát, nhắc nhở các trường hợp vi phạm.
Đặc biệt là các hộ kinh doanh dịch vụ cho thuê đồ chơi cố tình lấn chiếm không gian đi bộ.
Qua đó nhằm đảm bảo cho người dân tham quan thoải mái, vui vẻ và an toàn. Các chú công an cũng đứng ở nhiều.

Ngoài tuyến phố đi bộ, công viên Thủ Lệ là một địa điểm luôn được người dân nội thành.
Cũng như các tỉnh thành lựa chọn tham quan du lịch vào các ngày cuối tuần, đặc biệt là các ngày lễ Tết.
Nắm bắt được tình hình số lượng người đến công viên sẽ tăng đột biến trong ngày nghỉ lễ.
Phía ban quản lý công viên Thủ Lệ đã chủ động lên kế hoạch phối hợp với các cơ quan chức năng.
Lên phương án đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông cho người dân đến tham quan.
Ngay từ phía ngoài, các tuyến đường dẫn vào cổng công viên đều có các tổ công tác túc trực làm nhiệm vụ.
Hướng dẫn người dân đi lại cũng như đảm bảo tình hình an ninh trật tự, tránh để xảy ra tình trạng lộn xộn.
Mất trật tự công cộng, an toàn giao thông.
Phía bên trong công viên, lực lượng bảo vệ cũng được phân chia túc trực, tuần tra tại nhiều điểm khác nhau.
Để kịp thời phát hiện và xử lý các trường hợp xấu xảy ra.
Chúng tôi đã bố trí 100% quân số và phối hợp với lực lượng công an quận Ba Đình, công an phường Ngọc Khánh.
Và các lực lượng liên kết để duy trì an ninh trị, trật tự an toàn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng theo đại diện công viên Thủ Lệ cho biết, đến thời điểm hiện tại chưa xuất hiện tình trạng móc túi.
Bên trong khu vực công viên, đồng thời cũng chưa nhận được tin thông báo mất đồ nào từ phía người dân.
Tiếp theo bản tin sẽ là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hải Hậu, tỉnh Nam Định đã ra

Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng. Đối tượng Nguyễn Phú Hải, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú tại xóm 6, xã Nghĩa An, huyện Nam Trực, tỉnh Nam Định.
Và đối tượng Trần Xuân Hiếu, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố 24, phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định, tỉnh Nam Định.
số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
lửa chinh phút